Việc phá hủy và vô hiệu hóa hàng trăm km đường hầm là một trong những mục tiêu chính.
Mà quân đội Israel đặt ra trong chiến dịch quân sự ở dải Gaza.
Quân đội Israel đã công bố hình ảnh một đường hầm mà họ cho là nơi đã giam giữ khoảng 20 con tin bị bắt từ Israel.
Đường hầm dài 830 m, sâu 20 m, lối vào nằm trong nhà của một thành viên của lực lượng Hamas.
Ở thành phố Khan Yunis thuộc giải Gaza, nơi Israel đang tập trung binh lực trong những tuần gần đây.
Quân đội Israel đã tìm thấy một khu vực có 5 buồng song sắt chật hẹp, có nhà vệ sinh.
Đệm và tranh vẽ của một con tin trẻ em được trả tự do vào hồi tháng 11 năm 2023.
Trong cuộc tấn công của lực lượng Hamas vào phía nam Israel vào ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Thì có khoảng 250 người đã bị bắt làm con tin.
Cho đến nay chỉ có chưa đầy một nửa trong số này được phóng thích.
Và phía Israel đã tuyên bố chiến sự sẽ tiếp tục trong nhiều tháng nữa.
Trong bối cảnh hàng chục nghìn.
Người đã thiệt mạng do xung đột ở Gaza.
Cộng đồng quốc tế đang nỗ lực triển khai các hoạt động cứu trợ nhân đạo cho những người dễ bị tổn thương.
Một bệnh viện giã chiến đã được thiết lập trên một tàu chiến của Pháp hoạt động gần biển Ai Cập.
Để cứu chữa cho hàng nghìn người dân Gaza.
Từ 2 tháng nay, tàu bệnh viện Diomede đã neo đậu ở cảng Al Arish của Ai Cập.
Cách giải Gaza 50 mét về phía tây để cứu chữa cho những người bị thương do xung đột ở Gaza.
Tàu này được trang bị các thiết bị y tế cơ bản, chẳng hạn như giường bệnh.
Thậm chí là phòng phẫu thuật với 70 nhân viên y tế luôn túc trực cả ngày lẫn đêm.
Bệnh viện này đến nay đã điều trị cho khoảng 1.000 người.
Trong đó có những bệnh nhân gặp chấn thương hoặc là có vấn đề về tâm thần.
Ngoài Pháp thì Italia cũng đã cử một tàu tương tự tới Ai Cập vào tháng 12 năm ngoái.
Theo số liệu được giới chức y tế Gaza cập nhật vào ngày 21 tháng 1.
Đến nay, số người thiệt mạng do xung đột Hamas-Israel đã lên tới 25.000 người.
Ngoài ra còn có hơn 62.000 người bị thương.
hội chức y tế gaza
Hội đồng Tổng thống Yemen PLC đã triệu tập phiên họp khẩn để thảo luận phương hướng.
Giải quyết tình hình an ninh ngày càng xấu đi ở trong nước và hành động leo thang quân sự của lực lượng Houthi.
Giới quan sát đánh giá là cuộc họp khẩn của PLC báo hiệu căng thẳng gia tăng.
Và khả năng tái bùng phát giao tranh giữa Houthi và các lực lượng ủng hộ chính phủ Yemen.
Hội đồng Tổng thống Yemen PLC cho biết trong những ngày gần đây.
Lực lượng Houthi đã huy động và tái bố trí các tay súng, phương tiện và vũ khí.
Trên nhiều mặt trận khác nhau ở quốc gia Ả Rập bị chiến tranh tàn phá này.
Ngoài ra, PLC bày tỏ đánh giá cao sự sẵn sàng của các lực lượng vũ trang Yemen.
Và các nhóm kháng chiến bảo vệ các thể chế nhà nước và chống lại những cuộc tấn công của Houthi.
PLC cũng xem xét những tác động tiềm tàng đối với hoạt động vận tải và thương mại toàn cầu.
Do các vụ tấn công liên tiếp của Houthi trên Biển Đỏ gây ra.
Đồng thời bày tỏ hy vọng sự đoàn kết quốc tế sẽ góp phần nâng cao năng lực của Yemen.
Trong công cuộc bảo vệ vùng biển và chủ quyền.
Nước Mỹ lại chứng kiến thêm một vụ xả súng khiến ít nhất 3 người thiệt mạng và hai người khác bị thương.
Vụ việc xảy ra vào sáng sớm ngày 21 tháng 1 theo giờ địa phương tại khu vực Houston, bang Texas của Mỹ.
Theo cơ quan chức năng, hàng chục người ở độ tuổi 20 đã tụ tập tại ngôi nhà ở ngoại ô thành phố Houston.
Sau đó đã xảy ra cãi vã dẫn đến vụ nổ súng khiến ít nhất 5 người trúng đạn.
Văn phòng cảnh sát trưởng hạt Harris xác nhận.
Một người đàn ông và một phụ nữ thiệt mạng tại hiện trường.
Một nạn nhân khác tử vong trong bệnh viện và hai người khác bị thương đang được điều trị trong bệnh viện.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra vụ việc này.
Các nhà điều tra ước tính hàng chục phát súng đã được bắn ra.
Thống đốc bang Florida Ron DeSantis đã bất ngờ từ bỏ cuộc đua.
Giành quyền đề cử của Đảng Cộng hòa ra tranh cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11 tới.
Đồng thời tuyên bố ủng hộ cựu Tổng thống Donald Trump.
Với quyết định trên.
Việc giành tấm vé duy nhất.
Của Đảng Cộng Hòa ra đối đầu với ứng cử viên của Đảng Dân Chủ.
Nhiều khả năng là đương kim Tổng thống Joe Biden.
Chỉ là cuộc đua giữa hai ứng cử viên là ông Donald Trump.
Và cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley.
Trong cuộc bỏ phiếu sơ bộ hôm 5 tháng 1 vừa qua ở bang Iowa.
Ông Trump đã dễ dàng giành chiến thắng cách biệt.
Khi nhận được 51% tổng số phiếu ủng hộ.
Bỏ xa người xếp thứ hai là ông DeSantis tới 30%.
Trong khi bà Haley xếp thứ ba với 19% tổng số phiếu ủng hộ.
Nhiều người dự đoán ông DeSantis sẽ có kết quả kém.
Trong cuộc bầu cử sơ bộ ở bang New Hampshire vào ngày 23 tháng 1 tới.
Nơi bà Haley được coi là đối thủ cạnh tranh nhất với cựu Tổng thống Donald Trump.
Trước đó, ông Chris Christie ngày 10 tháng 1.
Cũng đã từ bỏ cuộc đua giành tấm vé đề cử của Đảng Cộng Hòa.
Ra tranh cử tổng thống Mỹ vào tháng 11.
Sau khi không thu hút được sự ủng hộ cần thiết cho chiến dịch tranh cử.
Các cơ quan chống khủng bố cũng như các đơn vị liên quan của Vương quốc Anh.
Sẽ xem xét nghiêm túc các mối đe dọa can thiệp của nước ngoài.
Vào cuộc bầu cử dự kiến diễn ra vào cuối năm nay.
Thông tin được đưa ra trong bối cảnh cơ quan chống khủng bố của Anh.
Mới đây đã cảnh báo các mối đe dọa gián điệp từ một số quốc gia.
Hiện nay còn lớn hơn cả thời kỳ chiến tranh lạnh.
Theo người đứng đầu cơ quan chống khủng bố của Anh Matt Just.
Cảnh sát sẽ thành lập một đơn vị mới để đối phó với các mối đe dọa can thiệp.
Trước thềm cuộc bầu cử dự kiến sẽ được tổ chức vào cuối năm nay.
Đơn vị này sẽ sử dụng các quyền hạn được cấp theo đạo luật an ninh quốc gia.
Thông qua vào tháng 7 năm 2023 để khiến các nước khó theo dõi.
Và can thiệp vào tiến trình chính trị hơn.
Ông Just cũng cảnh báo xung đột tại Trung Đông đang khiến các phần tử.
Hồi giáo cực đoan gia tăng hoạt động và Anh đang phải đối mặt.
Với thời điểm cực đoan hóa.
Một đợt giá lạnh khắc nghiệt đang hoành hành tại Mỹ và Hàn Quốc.
Khiến cho giao thông và sinh hoạt hàng ngày của người dân bị gián đoạn.
Thông tin chi tiết trong cụm tin quốc tế sau đây.
Số người thiệt mạng do bão tuyết và giá rét khắc nghiệt ở Mỹ đã lên tới 83 người.
Cơ quan Thời tiết Quốc gia Mỹ cảnh báo sẽ còn nhiều thương vong.
Cho đến khi tình trạng thời tiết cực đoan kết thúc.
Một số bang đã phát cảnh báo lái xe phải cẩn thận chú ý khi lưu thông trên đường.
khi mặt đường trở nên trơn trượt do băng tuyết.
Để giữ an toàn trong thời tiết lạnh giá, các chuyên gia khuyến cáo người dân.
Mặc nhiều lớp quần áo khi ra ngoài, thận trọng khi vận hành các thiết bị.
Như máy sưởi và chú ý các triệu chứng của tình trạng hạ thân nhiệt.
Hàn Quốc đã ban hành cảnh báo rét đậm bao trùm vùng đô thị Seoul.
Một số khu vực ở tỉnh Gyeonggi và tỉnh Gangwon.
Dự báo nhiệt độ buổi sáng tại các khu vực trên sẽ giảm xuống mức âm 11 độ C.
Trong ngày hôm nay. Nền nhiệt buổi sáng dự báo ở mức âm 10 độ C.
Tại Seoul và thành phố Incheon ở phía tây.
Từ ngày 23 tháng 1, nhiệt độ buổi sáng giảm xuống dưới âm 10 độ C.
Ở hầu hết các vùng trên cả nước và nhiệt độ ban ngày cũng sẽ duy trì dưới 0 độ C.
Theo kế hoạch, chính quyền thủ đô Seoul sẽ chuyển sang chế độ ứng phó khẩn cấp 24 giờ.
Để sẵn sàng giải quyết các vấn đề nảy sinh khi nhiệt độ giảm mạnh.
Hệ thống giám sát dịch tế quốc gia Mexico cảnh báo số ca mắc COVID-19 mới.
Tại nước này tăng mạnh trong những tuần gần đây.
Nâng tổng số người mắc từ đầu năm đến nay lên hơn 200.000 trường hợp.
Trong đó tập trung chủ yếu tại thủ đô Mexico City.
Theo số liệu thống kê của hệ thống giám sát dịch tễ quốc gia Mexico.
tổng hợp thông tin từ hơn hai mươi người
tổng hợp thông tin từ hơn hai mươi bệnh viện trên khắp cả nước cho thấy
Thành phố Mexico City hiện là khu vực bị ảnh hưởng nhiều nhất bởi dịch COVID-19.
Với hơn 21.400 ca ghi nhận cho đến thời điểm hiện tại.
Tiếp đến là các bang Baja California Sur, San Luis Potosi, Tabasco.
Trong khi đó, các trường học bắt đầu yêu cầu học sinh và giáo viên sử dụng khẩu trang.
Để phòng ngừa lây nhiễm.
Hệ thống giám sát dịch tễ quốc gia Mexico nhận định lượng người nhập viện.
Vì COVID-19 gia tăng do nước này đang ở giữa mùa đông.
Các loại virus gây bệnh đường hô hấp phát triển.
Đặc biệt ảnh hưởng từ sự lây lan nhanh chóng của biến thể phụ JN1.
Tuần trước, hệ thống mạng giám sát về nhiễm trùng đường hô hấp cấp tính nặng SARI.
Của Bộ Y tế và Đại học Tự trị Quốc gia Mexico cũng thông báo.
Gia tăng số giường bệnh cho bệnh nhân mắc COVID-19.
Tại ít nhất 16 trung tâm y tế ở khắp đất nước.
Đồng thời cảnh báo tình trạng quá tải nếu các ca mắc covid mười chín.
Tiếp tục tăng trong những ngày tới.
Đại học Tự trị Quốc gia Mexico khuyến nghị cộng đồng và người dân.
Hoàn thành lịch tiêm chủng, thực hiện biện pháp phòng chống dịch.
Bao gồm việc sử dụng khẩu trang khi có triệu chứng tại nơi công cộng.